Ngày 20 tháng 12, Chi cục Quản lý thị trường Quảng Nam đã tổ chức công bố vụ bắt giữ một xe tải vận chuyển 890 máy tính Casio các loại nhưng không chứng minh được nguồn gốc xuất xứ.
Sau khi gửi mẫu đi kiểm định chất lượng, nhà máy sản xuất Casio đã chính thức thông báo xác nhận toàn bộ lô máy tính thu giữ trên đều là hàng giả.
Trước đó trên quốc lộ 1A, lực lượng chức năng tỉnh đã bắt giữ xe tải mang biển số 34K 7982 do lái xe Phạm Văn Thinh sinh năm 1982.
Trú tại thôn Đỗ Thượng, xã Phạm Kha, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương điều khiển, đang vận chuyển trái phép 890 máy tính Casio các loại.
Hiện đội quản lý thị trường chống buôn lậu và hàng giả tỉnh đang hoàn tất hồ sơ, đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh ra quyết định tiêu hủy số hàng trên theo đúng quy định của pháp luật.
Đồng thời phối hợp với các cơ quan chức năng tăng cường công tác tuần tra, ngăn chặn và chống hàng lậu, hàng giả cận Tết Đinh Dậu năm 2000.